Trước tình trạng xâm nhập mặn diễn ra ngày một gay gắt tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Làm ảnh hưởng đến đời sống của người dân. Vừa qua, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã chỉ đạo.
Cục Hậu cần Bộ đội Biên phòng triển khai thực hiện các biện pháp hỗ trợ nước ngọt.
Cho đồng bào các tỉnh biên giới biển Tây Nam, đặc biệt là các hộ nghèo, gia đình chính sách.
Hiện 41 xã biên giới Tây Nam có 105.731 hộ với 400.000 nhân khẩu cần được hỗ trợ nước ngọt sinh hoạt.
Bảo đảm nước sinh hoạt cho người dân, Cục Hậu cần Bộ đội Biên phòng đã tiến hành mua 35 téc nước.
Loại 5 mét khối tại trung tâm các khu dân cư, 200 téc nước loại 0,3 mét khối đến 0,5 mét khối.
Cấp cho các gia đình chính sách hộ nghèo. Đối với hai tỉnh Bến Tre và Sóc Trăng.
Cục Hậu cần Bộ đội Biên phòng đã hiệp đồng sử dụng loại tàu 200 đến 350 tấn của Bộ Tư lệnh Hải quân.
Vận chuyển nước đến các tàu, cầu kiểm soát tại các địa phương. Tại hai tỉnh Tiền Giang và Trà Vinh.
Do tàu hải quân không thể cập cảng, bộ đội biên phòng thực hiện mua nước tại các trung tâm.
Thành phố tiến hành vận chuyển cung cấp cho người dân biên giới. Đối với những hộ nghèo, gia đình.
Chính sách, người già neo đơn, cán bộ các đơn vị sử dụng xe máy vận chuyển cấp nước đến tận các gia đình.